Hội nghị quan chức cấp cao SOM APEC 2017 về quản lý thiên tai lần thứ 11 được tổ chức tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An từ ngày 21 đến ngày 22 tháng 9.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn trong những ngày diễn ra hội nghị, lực lượng công an tỉnh Nghệ An đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, huy động tối đa lực lượng, phương tiện sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ.
Đây là sự kiện chính trị, hoạt động đối ngoại đặc biệt với sự tham gia của hàng trăm đại biểu, trong đó có khoảng 60 đại biểu đến từ 21 nền kinh tế thành viên APEC.
Vì vậy, Công an tỉnh Nghệ An đã chủ động xây dựng các phương án bảo vệ nhằm đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho hội nghị.
Cách đây một tháng thì công an các đơn vị địa phương, nhất là công an thành phố Vinh và các cái đơn vị lân cận đã ra quân tấn công trấn áp tội phạm, làm trong sạch cái địa bàn.
Và đảm bảo cái tình hình an ninh.
cách đây một tháng công an các đơn vị địa phương nhất là công an thanh hồ vĩnh và các đơn vị lên cần đã ra quân tấn công trần áp tội phạm làm tróng sạch địa bàn
cách đây một tháng công an các đơn vị địa phương nhất là công an các đơn vị địa phương làm tróng sạch địa bàn